Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hòa Bình vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 10 bị can, trong đó có Trịnh Thành Công, giám đốc Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới 2801S, cùng phó giám đốc Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới, trưởng phòng đăng kiểm, phó trưởng phòng kiểm định và 6 đăng kiểm viên.
Quá trình điều tra, lực lượng công an tỉnh Hòa Bình phát hiện dấu hiệu vi phạm tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2801S thuộc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Hòa Bình, trung tâm đăng kiểm.
Cụ thể về việc đăng kiểm xe được nhanh chóng thuận lợi thì ngoài các khoản phí lệ phí theo quy định, các chủ phương tiện phải nộp trước số tiền từ 100.000 đến 300.000 đồng cho đăng kiểm viên, kèm tiền vào hồ sơ đăng ký kiểm định.
Đối với các phương tiện đã nộp tiền kèm hồ sơ, đăng kiểm viên sẽ ưu tiên kiểm tra nhanh chóng, bỏ qua một số lỗi để phương tiện đạt kiểm định.
Đối với phương tiện không có tiền kèm theo hồ sơ đăng ký, đăng kiểm viên sẽ gây khó khăn bằng cách kiểm tra kỹ phương tiện để phát hiện lỗi và yêu cầu chủ phương tiện phải sửa chữa để kiểm định lại.
Với thủ đoạn trên, từ tháng 3 cho tới tháng 9 năm 2022, mỗi ngày trung tâm đăng kiểm thu của các chủ phương tiện số tiền từ 4 triệu đến 10 triệu đồng.
Cuối ngày, đăng kiểm viên sẽ nộp lại toàn bộ số tiền cho Trịnh Thành Công là giám đốc trung tâm đăng kiểm.
Hành vi của các bị can có đủ yếu tố cấu thành tội nhận hối lộ, quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Tĩnh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trần Khắc Đăng Khoa, Lê Xuân Minh, Lê Văn Nghi, Hồ Đắc Thuận.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy, tàng trữ trái phép chất ma túy, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó ngày 6 tháng 1, lực lượng công an đột nhập vào nhà Lê Xuân Minh ở thị trấn Cẩm Xuyên, bắt giữ 6 đối tượng gồm.
Lê Xuân Minh, Trần Khắc Đăng Khoa, Hồ Đắc Thuận, Lê Hồ Đình An, Lê Văn Nghi đều ở quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng và Võ Xuân Khánh ở huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Vật chứng thu giữ gồm 2 kg ma túy đá, hơn 4 gam ma túy tổng hợp, một xe ô tô và nhiều tăng vật có liên quan.
Điều tra mở rộng, cơ quan điều tra xác định đối tượng Trần Khắc Đăng Khoa khai nhận đã nhiều lần nhận ma túy của một đối tượng không biết tên, chỉ biết đang sinh sống tại địa bàn tỉnh Quảng Trị, sau đó chỉ đạo Nghi và Thuận đưa cho các tỉnh phía Nam tiêu thụ.
Các đối tượng khai nhận 6 lần vận chuyển ma túy với số lượng khoảng 62 kg ma túy từ Quảng Trị đi đến các tỉnh, thành phố Hà Tĩnh, Quảng Bình, Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh để tiêu thụ.
Với những tài liệu chứng cứ thu thập được, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Tĩnh đã khởi tố vụ án hình sự và khởi tố bị can đối với các đối tượng nói trên về các tội mua bán trái phép chất ma túy, tàng trữ trái phép chất ma túy, vận chuyển trái phép chất ma túy và tội không tố giác tội phạm. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận đang điều tra một nhóm đối tượng có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy trên địa bàn xã Thắng Hải, huyện Hàm Tân. Tiến hành kiểm tra đột xuất tại một homestay thuộc thôn Hà Lãng, xã Thắng Hải, tổ công tác bắt quả tang 12 đối tượng đang tụ tập tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Hầu hết các đối tượng trên đều trú tại huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, có độ tuổi từ 17 đến 32. Qua kiểm tra, lực lượng công an đã thu giữ nhiều tang vật có liên quan đến hoạt động bay lắc của các đối tượng này. Xét nghiệm nhanh, cả 12

cơ quan cảnh sát điều tra một nhóm đối tượng có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy trên địa bàn xã thắng hải huyện hà tĩnh

Loại trái cây đặc sản ở tỉnh Tiền Giang. Mới đây, Sumitomo Mitsui Banking Corporation SMBC Nhật Bản vừa thông báo đã bán thỏa thuận hơn 132 triệu cổ phiếu EIB của Ngân hàng xuất nhập khẩu Việt Nam Exim Bank cho nhà đầu tư trong nước.
Sau giao dịch, tỷ lệ sở hữu của cổ đông Nhật Bản tại Exim Bank bị giảm từ 15,0.
Triệu cổ phiếu xuống còn 4,27%, 52,5 triệu cổ phiếu.
Điều này đồng nghĩa SMBC không còn là cổ đông lớn tại ngân hàng và cũng không thuộc diện công bố thông tin.
Không chỉ cổ đông ngoại mà trước đó vào cuối năm 2022, nhóm nhà đầu tư liên quan tập đoàn Thành Công.
Cũng đã thoái toàn bộ vốn khỏi Exim Bank, giá trị ước tính 5.000 tỷ đồng.
Càng làm cho cơ cấu cổ đông tại ngân hàng thêm biến động.
Vào tối ngày 16 tháng 1, Eximbank đã triệu tập cuộc họp Đại hội đồng cổ đông bất thường.
để bầu bổ sung thành viên hội đồng quản trị nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Tuy nhiên, phiên họp đã không thể diễn ra do số cổ đông tham dự chỉ đại diện cho 53.
Tổng số cổ phần có quyền biểu quyết.
Ngân hàng này dự kiến tiếp tục mời họp cổ đông bất thường lần thứ hai, dự kiến vào ngày 14 tháng 2.
Đại hội lần hai theo điều lệ sẽ được tiến hành khi cổ đông đại diện ít nhất 51% tổng số cổ phần có quyền biểu quyết.
Bộ Tài chính hiện đang lấy ý kiến dự thảo quyết định của Thủ tướng Chính phủ về giảm tiền thuê đất thuê mặt nước năm 2000.
Doanh nghiệp, hộ gia đình, cá nhân đang được nhà nước cho thuê đất trực tiếp sẽ được giảm 30% tiền thuê đất mặt nước phải nộp năm nay.
Mức giảm tiền thuê đất mặt nước được.
Tính trên số tiền thuê đất mặt nước của năm 2023. Trường hợp người thuê đang được giảm hoặc khấu trừ tiền bồi thường, giải phóng mặt bằng theo quy định.
Thì mức giảm 30% này được tính trên số tiền thuê đất mặt nước phải nộp sau khi đã giảm hoặc khấu trừ.
Trước đó vào năm 2022, Bộ Tài chính cũng đã trình Thủ tướng Chính phủ dự thảo quyết định cho phép giảm 30% tiền thuê đất phải nộp năm 2022.
Số tiền thuê đất được giảm là 30%, nghĩa vụ cho doanh nghiệp người dân lần này là khoảng 3.500 tỷ đồng mỗi năm.
Qua đó đã góp phần hỗ trợ cho các doanh nghiệp, tổ chức, đơn vị, hộ gia đình, cá nhân trong việc tháo gỡ khó khăn do ảnh hưởng của dịch Covid-19, sớm khôi phục hoạt động sản xuất kinh doanh.
Mới đây, Cục Thương mại điện tử và Kinh tế số Bộ Công Thương yêu cầu các website sàn thương mại điện tử gỡ bỏ sản phẩm pháo hoa Z121 của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên hóa chất 21.
Những ngày gần đây, thông tin trên các phương tiện truyền thông mạng xã hội phản ánh về tình trạng khan hiếm thổi giá bán sản phẩm pháo hoa không tiếng nổ, pháo hoa tại một số website sàn thương mại điện tử và cửa hàng của nhà máy Z121.
Theo Cục Thương mại Điện tử và Kinh tế số, hiện nay chỉ có hai doanh nghiệp thuộc Bộ Quốc phòng được cấp phép kinh doanh sản phẩm pháo hoa, gồm nhà máy Z121 và Tổng công ty Kinh tế Kỹ thuật Công nghiệp Quốc phòng, gọi tắt là Tổng công ty GS.
Trong đó nhà máy Z121 hiện có 247 cửa hàng giới thiệu và bán sản phẩm pháo hoa tại 52 trên 63 tỉnh thành.
Nhà máy Z121 áp dụng chính sách bán hàng theo đúng giá niêm yết và trực tiếp đến người tiêu dùng thông qua hệ thống các cửa hàng trên toàn quốc và ban hành các biểu mẫu quản lý, ghi đầy đủ các thông tin về người mua hàng, số lượng, chủng loại hàng hóa bán ra.
Người tiêu dùng có thể tham khảo bảng giá niêm yết sản phẩm pháo hoa của nhà máy Z121 áp dụng thống nhất tại các cửa hàng trên toàn quốc.

trong đó nhà máy z một trăm hai mươi một áp dụng chiếc sách bán hàng theo đúng giá niêm mít và trực tiếp đến người mua hàng theo đúng giá niêm mít và trực tiếp đến người mua hàng

trong đó nhà máy z một trăm hai mươi một áp dụng chiếc sách bán hàng theo đúng giá niêm mít và trực tiếp đến người mua hàng

trong đó nhà máy z một trăm hai mươi một áp dụng chiếc sách bán hàng theo đúng giá niêm mít và trực tiếp đến người mua hàng theo đúng giá niêm mít và trực tiếp đến người mua hàng

Hơn 300 chợ truyền thống, chưa kể các khu chợ tự phát, điểm bán thực phẩm nhỏ lẻ khác.
Mọc lên tại các khu dân cư vỉa hè lề đường.
Việc kiểm soát là vấn đề không hề đơn giản cho các cơ quan quản lý trong giai đoạn cận Tết Nguyên đán.
Trước đó vào ngày 11 tháng 1, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tp Hcm đã phát hiện bắt quả tang ba cơ sở.
Có hành vi sử dụng hóa chất không rõ nguồn gốc, không nhãn mát để tẩy trắng măng và ngó sen.
Tại chợ đầu mối Bình Điền.
Số hàng này nếu không được ngăn chặn kịp thời, khi bán ra thị trường sẽ ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe của người tiêu dùng.

Xen vô mình.
số hàng này nó không được ngăn chặn kịp thời khi bán ra thị trường sẽ ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe của người tiêu dùng
số hàng này nó không được ngăn chặn kịp thời khi bán ra thị trường sẽ ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe của người tiêu dùng
Thường cọng sen đen mình không có bán được, tại khách hàng thì nó đòi trắng.
Mình làm nặng chiều theo khách hàng thôi. Tại.
Ba chợ đầu mối đều có các đội quản lý an toàn thực phẩm, hàng đêm trực tiếp phối hợp với ban quản lý chợ để kiểm tra.
Tuy nhiên, nhiều gian thương vì lợi nhuận vẫn bất chấp sản xuất thực phẩm bẩn.
Theo Ban Quản lý An toàn thực phẩm tp hcm, do ảnh hưởng của dịch Covid-19, kinh tế của nhiều người dân gặp khó khăn.
Dẫn đến xu hướng chọn mua thực phẩm giá rẻ, không rõ nguồn gốc tại những điểm bán tự phát.
Điều này gây ra nguy cơ mất an toàn thực phẩm, dễ xảy ra các sự cố liên quan đến thực phẩm.